Liên quan đến việc để xảy ra tình trạng cả khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân xây dựng trái phép với 48 nhà máy trên quy mô 72 hectare mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa tiếp tục có văn bản yêu cầu các đơn vị có liên quan khẩn trương làm rõ sai phạm của các tập thể cá nhân có liên quan.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao thanh tra tỉnh chủ trì phối hợp với các sở ngành, đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ các sai phạm và trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến xây dựng trái phép tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Từ đó đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tỉnh Đồng Nai có văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở, ngành liên quan sớm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan và hướng dẫn xử lý các doanh nghiệp tại khu vực này để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.